Đẩy mạnh hoạt động xúc tiến đầu tư vào khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía Đông.
Thuộc địa bàn quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức là yêu cầu được Ủy ban nhân dân tp hcm.
Giao Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố phối hợp với các cơ quan đơn vị.
Triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân các quận 2.
Thủ Đức và các đơn vị liên quan khẩn trương rà soát trong danh mục dự án.
Kêu gọi đầu tư của thành phố trên địa bàn, từ đó kêu gọi các dự án đủ điều kiện.
Thỏa mãn các tiêu chí được đầu tư trong khu đô thị sáng tạo, tương tác cao phía đông thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, việc đầu tư xây dựng khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông thành phố.
Là chủ trương lớn của thành ủy, ủy ban nhân dân thành phố nên phải triển khai thực hiện đồng bộ.
Việc lập quy hoạch, thực hiện quy hoạch cũng phải được quản lý chặt chẽ.
Trên tổng thể khu đô thị sáng tạo tương tác cao, tránh lập điều chỉnh quy hoạch 1 trên 2.000.
Chỉ để phục vụ cho một vài dự án nhà ở.